tuy nhiên sau nhiều tháng kết thúc công việc tại đây dù các đơn vị khác đã nhận được phù cấp theo quy định của sở y tế tp hcm
các tình nguyện viên của bệnh viện giải chiến số sáu vẫn chưa được chi trả

Đến chiều ngày hôm nay, cả nước đã tiêm gần 169 triệu liều vaccine phòng COVID-19. Bộ Y tế tiếp tục nhắc các địa phương khẩn trương hoàn thành việc tiêm mũi 2 cho người từ 18 tuổi trở lên, không để sót, đặc biệt là người có bệnh nền, người trên 50 tuổi. Hoàn thành tiêm mũi 2 cho người từ 12 đến 18 tuổi trong tháng 1 năm 2022. Tiêm mũi thứ 3 cho người từ 18 tuổi trở lên trong quý 1 năm 2022, đặc biệt là lưu ý các đối tượng thường xuyên di.
theo như tôi có nắm chiều tới hôm nay
tổng bộ hồ sơ đã được hoàn tất

90, có những người gần 100 tuổi, 40-50% những trường hợp thở máy là có nguy cơ tử vong. Các bác sĩ cho biết, khi tỷ lệ bệnh nhân mắc mới mỗi ngày có xu hướng gia tăng, thì tỷ lệ nặng cũng tăng theo. Đáng nói, hầu hết các bệnh nhân nặng nguy kịch đều là người cao tuổi, nhiều bệnh nền, chưa tiêm hoặc mới tiêm một mũi vaccine, nhập viện khi đã suy hô hấp nặng. Phương án nếu mà nhiều hơn nữa thì chúng tôi chuyển sang cái giai đoạn 3, tức là giai đoạn 500 giường. Khi đó thì cũng nhân lực thì từ trường Đại học Y Hà Nội, trường Đại học Y Hà Nội là cái nơi đỡ đầu về nguồn nhân lực cho bệnh viện Đại học Y Hà Nội, cũng như là.
để thanh toán cho toàn bộ nhân viên bệnh viện

Chứng và giảm số ca mắc, biện pháp quan trọng nhất vẫn là tuân thủ tuyệt đối.

Về việc chấn chỉnh các biện pháp phòng chống dịch không phù hợp. Nhằm thực hiện đúng chỉ đạo của Chính phủ theo tinh thần nghị quyết số 128 NQCP ban hành quy định tạm thời thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 và các.

qua trao đổi với lại bên trung tâm y tế quận tám thì chúng tôi được biết

để các lực lượng của trường y khoa và ngục thạch sẽ được nhận
thì cũng xin thông tin với các anh chị
đối với lại sở y tế đặc biệt là ủy ban kênh thành phố rất quan tâm

mà đặc biệt là các lực lượng tình nguyên mà các em sinh viên nữa
thì trong thời gian qua thì các cái tổ các cái thùng chức năng của sở y tế
cũng đã cùng với lại các cái bệnh viện ra sót lại

Viên của bệnh viện dã chiến số 6 vẫn chưa được chi trả. Trước vụ việc này, Sở Y tế tp hcm.
Cho biết, trong thời gian tuần rồi, đối với lực lượng dã chiến số 6 tiếp nhận nhiều lực lượng ở phía Bắc và thành phố Hồ Chí Minh, trong đó có 32 bác sĩ ở thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ bệnh viện dã chiến số 6. Cho đến ngày hôm nay thì bệnh viện cùng với các bác này cũng đã khắc phục xong. Thì được theo như tôi có nắm là chiều hôm nay là toàn bộ hồ sơ đã được hoàn tất. Thì nếu không có gì thay đổi thì ngày mai các anh chị đó sẽ được nhận cái phụ cấp chống dịch tháng 10 và tháng 11. Còn riêng đối với tháng 12 thì hiện nay các cái bác sĩ toàn bệnh viện người ta cũng đang lập cái hồ sơ chứng từ để thanh toán cho toàn bộ nhân viên bệnh viện, thì các bác này cũng để thực hiện theo đúng cùng với lại cái tiến độ của các bệnh viện, của các nhân viên của bệnh viện. Tôi xin báo cáo hết. Trả lời câu hỏi của phóng viên truyền hình Công an.
đâu đó vẫn còn một vài cái cái trường hợp mà chúng ta chưa giải quyết

Các lực lượng mà đặc biệt là các lực lượng tình nguyện viên mà các em sinh viên nữa, thì trong thời gian qua thì các cái tổ, các cái phòng chức năng của Sở Y tế cũng đã cùng với lại các cái.

từ các bệnh viện đã được giải quyết
Các tỉnh và trên địa bàn thành phố được tăng cường hỗ trợ cho ngành y tế.
Thành phố Hồ Chí Minh chống dịch.
Việc chi trả kịp thời chi phí hỗ trợ không chỉ thể hiện sự tri ân của người dân.
Và chính quyền thành phố đối với những hy sinh của các tình nguyện viên.
Mà còn là sự động viên họ trong những ngày giáp xuân Nhâm Dần.
Kính thưa quý vị, do ảnh hưởng bởi dịch bệnh Covid-19 nặng nề và kéo dài.
Đã gây tâm lý cho người dân ngại về quê.
Một phần là thu nhập trong năm bị giảm, nhưng có lẽ là lý do.
Chính là tại nhiều địa phương vẫn áp dụng quy định hạn chế tụ tập đông người.
Ghi nhận tại các nhà ga, bến xe ở tp hcm, lượng khách đặt vé về quê.
Đón Tết Nhâm Dần 2022 giảm sâu nhất từ trước tới nay.
Nếu như những năm trước, vào những ngày này, bến xe miền Đông quận Bình Thạnh.
Thành phố Hồ Chí Minh thường rất đông đúc nhộn nhịp, cảnh người dân xếp hàng dài.
Tại các quầy vé.
Thậm chí nhiều người sợ không mua được vé nên đến sớm từ 2-3 giờ sáng.
Để dành chỗ, thì năm nay là một hình ảnh trái ngược.
Hầu hết quầy vé vắng khách.
Không khí cũng vì thế mà trầm lắng lạ thường.
Thay vì phải mất hàng giờ đồng hồ để có thể mua được tấm vé.
Thì năm nay dù về quê vào ngày cao điểm 28 Tết.
Anh Nguyễn Văn Hiền đã dễ dàng đặt chỗ cho mình và người thân.
Như năm ngoái thì đa số đồng nghiệp là về hết.
Còn như năm nay thì chỉ về có một nửa thôi.
Với lại là cái gọi là cái lượng vé thì mua thì nó dễ hơn là năm ngoái.
Mua lúc nào cũng có hết, về lúc nào cũng được.
Các nhà xe cho biết không chỉ bán vé trực tiếp tại bến.
Mà vé online hoặc qua điện thoại đã được chào bán từ 2 tuần trước.
Tuy nhiên số ghế đã bán ra còn trống rất nhiều.
Trong khi đó, so với cùng kỳ những năm trước, thời điểm này đã gần như kín chỗ.
Trong số hành khách đã đặt vé thì tập trung về các tỉnh miền Trung hoặc Tây Nguyên.
Khách về miền Bắc rất hạn chế.
Năm vừa rồi thì từ ngày 26 Tết là những ngày cao điểm.
Thì mấy năm vừa rồi là đầy.
Năm nay thì là do dịch bệnh thì lại khách không còn lượng khách nhiều như vậy nữa.
Chỉ còn giảm còn cỡ 10% thôi.
Từ giờ cao điểm bán đã trước 10 ngày nay rồi mà không có khách nào đặt hết.
Như mọi năm thì nhà xe Đông Hưng phục vụ thì 20 xe, 20 xe.
Và tương đương cái lượng khách tương đương khoảng 800 giường, 800 ghế.
Nhưng mà năm nay do tình hình dịch thì lượng khách đặt chưa đủ.
Những năm trước tầm này thì nhà xe đã bán vé đầy hết.
Theo đại diện lãnh đạo đơn vị quản lý bến xe miền Đông.
Tổng số lượng vé bán ra chỉ đạt 30% công suất.
Nhiều doanh nghiệp cũng đã chủ động giảm số đầu xe do lượng khách quá thấp.
Song nếu có lượng khách tăng đột biến thì vẫn có thể đáp ứng nhu cầu.
Tổng cái số ghế kê khai, cái số chỗ đến để bán trước trong dịp Tết nay đến thời điểm hiện tại là 90.
Tuy nhiên thì đến thời điểm hiện tại thì các đơn vị vận tải bán trước.
Cho các ngày đi từ ngày 19 đến ngày 28 tháng Chạp thì là hơn 30.
Thì chiếm tỷ lệ khoảng 30% so với cái số chỗ mà đã.
Tình hình bán vé tàu Tết tại ga Sài Gòn cũng trong tình trạng thưa khách.
Trước biến động của dịch Covid-19 năm nay, ga Sài Gòn đã thay đổi phương thức phục vụ hành khách.
Thay vì chạy 100% tàu chở khách, dù có ghế trống hay đủ, thì năm nay chỉ sử dụng hơn 50% số tàu.
Khi cần có thể tăng toa hoặc tăng chuyến.
Năm nay là đặc biệt ngành đường sắt không có như những năm trước là bung hết toàn bộ cái phương án bán vé ra.
Ngay từ đầu. Nhưng năm nay là tùy theo tình hình khách mua vé.
Ngành đường sắt sẽ đưa các đoàn tàu ra phục vụ hành khách.
Tùy theo cái số lượng khách mua vé mà ngành đường sắt sẽ bổ sung.
Cho nên là việc là bán vé cũng như là khách mua vé năm nay so với năm ngoái cũng như những năm trước là giảm rất nhiều.
Khả quan hơn ngành đường sắt và đường bộ, hãng hàng không Vietnam Airlines cho biết. Nhiều.
Chuyến bay có tỷ lệ lấp đầy ghế từ 70 đến 90% những ngày cận Tết.
Tuy nhiên, số lượng hành khách đặt vé vẫn giảm so với những năm trước.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, vận tải nội địa giai đoạn Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 từ ngày 19 tháng 1 đến 16 tháng 2 năm 2022.
Chỉ ở mức từ 70 đến 75% so với cùng dịp Tết năm ngoái, với 14.000 chuyến bay, khoảng 2,7 triệu ghế cung ứng.
Chiều nay ngày 17 tháng 1, ông Dương Anh Đức, Phó Chủ tịch Thành phố Hồ Chí Minh cùng Hội đồng nghệ thuật đã có buổi kiểm tra tiến độ thi công đường hoa Nguyễn Huệ Tết Nhâm Dần 2022. Đường hoa Nguyễn Huệ.
Với chủ đề Xuân quê hương ấm tình nhân ái dự kiến diễn ra từ 19 h ngày 29 tháng 1 năm 2022 đến 17 h ngày 4 tháng 2 năm 2022.
Tức từ 27 tháng Chạp âm lịch đến mùng 4 Tết.
Năm nay đường hoa có chủ đề Xuân quê hương ấm tình nhân ái, có chiều dài hơn 600 mét được chia thành 3 phân đoạn.
Về rừng sâu, Thiên nhiên tươi xanh, Xuân nghĩa tình tự hào Việt Nam và Ra biển lớn nước non hội ngộ.
Bên cạnh tiêu chí an toàn và tiết kiệm, dấu ấn của đường hoa năm nay là gửi gắm sự tri ân đối với đồng bào cả nước đã dành sự tương trợ tình cảm to lớn cho thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt là những hy sinh vất vả của lực lượng tuyến đầu chống dịch Covid-19.
Khác với các năm trước, linh vật cổng chào đường hoa năm 2022 không nằm ở vị trí trung tâm.
Mà được chuyển dời sang hai bên với hình tượng song hổ tương phùng, cao 3 m dài gần 7 m.
Hiện phần lõi của linh vật đã có mặt tại đường hoa, đội ngũ thi công đang bắt đầu thực hiện công đoạn lắp ghép khung sườn trước khi đưa hoa và các linh vật vào hoàn thiện.
Các xưởng thi công linh vật cũng đã hoàn thành tới 80% công đoạn, chỉ còn khâu cuối cùng là sơn phết để bàn giao sản phẩm.
Lễ hội Tết Việt 2022 do Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các đơn vị tổ chức chính thức khai mạc vào tối qua ngày 16 tháng 1.
Qua ba lần tổ chức, lễ hội đã trở thành sản phẩm văn hóa du lịch độc đáo, thu hút sự quan tâm của người dân và du khách.
Dù mới đầu tuần nhưng rất đông người dân đã tới nhà văn hóa thanh niên tp hcm để tham quan chụp ảnh.
Lần đầu tiên tham gia lễ hội, Kim Nhân và những người bạn của mình đã có những trải nghiệm khó quên giữa không gian ngập tràn không khí Tết.
Hôm nay thực tế mà ra đây thì em cảm thấy cảnh đây rất là đẹp.
Mọi người muốn chụp hình là phải chen chúc với nhau.
Mặc dù hôm nay là đầu tuần.
Và em cảm thấy không khí Tết nó đã về đến mọi nơi rồi.
Nên em đang cảm thấy rất là vui sướng và háo hức.
Mọi năm thì em không có đi ra chụp hình đây.
Nhưng khi Sài Gòn được hết dịch đó, kiểu như là cảm giác em vui, kiểu như mừng.
Kiểu như mình cũng được có thể đón Tết vui, có thể về quê này kia nữa.
Không chỉ hấp dẫn với người trẻ, lễ hội Tết Việt còn thu hút nhiều gia đình và các em nhỏ tới tham quan và vui chơi.
Hôm nay thì lần đầu tiên đến đây.
Thế nhưng mà thấy không khí.
Ở đây rất là vui vẻ, tràn ngập không khí Tết.
Sau mấy tháng dịch thành phố đóng băng thì bây giờ cảm thấy dễ thở hơn.
Và cho bé thì bé rất là vui, mặc dù là rất là mệt nhưng mà bé rất là vui.
Điểm nhấn của lễ hội Tết Việt luôn là vườn mai rực rỡ và phố Ông Đồ.
Năm nay, ngoài các quầy thư pháp và hàng trăm gốc mai vàng.
Lễ hội còn có thêm nhiều không gian thể hiện cảnh đẹp, giá trị văn hóa của vùng quê Nam Bộ.
Chợ nổi trên không, lồng đèn đỏ.
Gian hàng lá dừa được các nghệ nhân tự tay trang trí tỉ mỉ.
Đem lại nhiều nét mới mẻ độc đáo cho lễ hội.
Một cái niềm vui nữa là hầu như mọi người đều có cái ý thức để cùng chung tay góp sức phòng chống dịch.
Mọi người đến đây có thể khi mà chụp hình thì bỏ khẩu trang ra.
Nhưng sau khi mà chụp hình xong thì đều đeo khẩu trang.
Và đều tuân thủ cái khai báo y tế rồi sát khuẩn.
Cái lớn nhất trong cái câu chuyện góp phần phòng chống dịch đó là hầu như tất cả.
Các ông đồ, tất cả các nhân viên, các cộng tác viên mà tham gia trong lễ hội đó.
Thì đều phải được test Covid nhanh 3 ngày một lần.
Và đều phải tuân thủ khai báo y tế, khẩu trang và sát khuẩn.
Mọi việc thì đều được thống nhất và cùng chung tay để thực hiện một cách nghiêm túc cái phòng chống dịch.
Sau một năm với nhiều khó khăn biến động.
Lễ hội Tết Việt năm nay không chỉ mang tới cảm xúc.
Đẹp về văn hóa Tết cổ truyền của dân tộc mà còn là sự hy vọng mong cầu về một năm mới bình an.